Dù được coi là một ngành thể hiện năng lực sản xuất của một quốc gia, là chiếc chìa khóa vàng để phát triển ngành ô tô trong nước.
Thế nhưng trong suốt 20 năm hình thành và phát triển, ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô Việt Nam vẫn còn đối mặt với nhiều khó khăn.
Phát triển chưa xứng tầm và cần nhiều yếu tố hỗ trợ để có thể lớn mạnh.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, hiện chỉ có 358 doanh nghiệp thuộc ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô trên tổng số 12.000 doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Trong đó có 20 doanh nghiệp sản xuất, lắp ráp ô tô, nhưng chỉ có 84 doanh nghiệp cung cấp linh kiện cấp 1 và 145 doanh nghiệp là nhà cung cấp cấp 2 và 3.
Quá nhỏ so với nhu cầu và cũng rất nhỏ so với các nước trong khu vực.
Đối với các ngành công nghiệp nói chung cũng như công nghiệp ô tô nói riêng ấy, thì các doanh nghiệp sản xuất linh phụ kiện ở đây thì đều chủ yếu là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Thì bản thân là cái năng lực của họ nội tại là về tài chính này, về công nghệ này, về con người này, về kỹ thuật này, nói chung là còn đang yếu.
Chúng ta đánh giá lâu nay vẫn đánh giá là như thế rồi, cho nên là rõ ràng ở đây là họ gặp rất là nhiều khó khăn.
Theo các chuyên gia kinh tế, thời gian vừa qua, ngành công nghiệp ô tô Việt Nam đã đóng góp cho ngân sách nhà nước hàng tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Góp phần giảm nhập siêu và giải quyết việc làm cho hàng trăm nghìn lao động. Điều này đã tạo tiền đề cho ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô hình thành.
Tuy nhiên trên thực tế, chúng ta mới chỉ sản xuất được một số ít chủng loại phụ tùng đơn giản có hàm lượng công nghệ thấp.
Đồng thời sự phối hợp, gắn kết giữa các đơn vị trong ngành công nghiệp này còn nhiều hạn chế. So với các cái nước mà có cái ngành công nghiệp ô tô phát triển ấy, thì cái số lượng cũng vẫn còn ít. Cái thứ hai là quy mô thì là vẫn còn nhỏ. Và tôi cho rằng là đặc biệt ấy, là cái sự phối hợp giữa các cái đơn vị trong cái ngành đó với nhau để làm sao đó là giải quyết những cái vấn đề về thị.
Trường, về lựa chọn sản phẩm, về phối hợp về công nghệ như thế nào đó để là tạo cái điều kiện là nó không có chồng chéo với nhau về đầu tư các cái công nghệ.
Phối kết hợp với nhau để mà giảm được cái chi phí trong sản xuất để là phát triển.
Trước những khó khăn mà ngành công nghiệp hỗ trợ ô tô đang gặp phải, rất cần ra soát, xây dựng chiến lược phát triển công nghiệp hỗ trợ thật tốt.
Bám sát với chuỗi giá trị sản xuất.
Đồng thời tạo điều kiện đẩy mạnh chuyển giao công nghệ, có chính sách thu hút để doanh nghiệp sản xuất linh phụ kiện ô tô nội.
Có thể tham gia vào từng công đoạn của chuỗi, từ đó góp phần cải thiện tỷ lệ nội địa hóa của ngành công nghiệp ô tô nói chung.